Trương Thị Tuyết Nga, 55 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, từng đạt danh hiệu Hoa hậu Quý bà Thành Đạt năm 2000.
Và Á hậu 1 tại cuộc thi Hoa hậu Phu nhân Việt Nam toàn cầu tại Mỹ năm 2012.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào sáng ngày hôm nay, ngày 21 tháng 7.
Trong khoảng thời gian từ cuối năm 2007 đầu năm 2008, đối tượng Nga đã dùng nhiều thủ đoạn lừa bán dự án không có thật.
Thông qua việc ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất dự án để chiếm đoạt tiền của bà Dương Mỹ Linh và ông Trần Văn Mười hơn 50 tỷ đồng.
Cùng diện tích đất đã bán cho hai bị hại nói trên, đối tượng tiếp tục chuyển nhượng cho con trai để thế chấp ngân hàng vay 131 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, đối tượng Nga còn có hành vi đưa hối lộ cho một số cán bộ công tác tại Bộ Công an.
Và tiếp tục nhận 3,1 triệu đô la Mỹ của bà Dương Mỹ Linh.
Ngoài ra, Nga còn bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận Gò Vấp truy tố về tội trốn thuế.
Theo đơn tố cáo của nhiều cá nhân tổ chức khác, hiện bà Nga còn đang nợ gần 900 tỷ đồng.
Phiên tòa sẽ tiếp tục xét xử vào ngày mai, ngày 22 tháng 7.